Thông tin về vụ nổ ở gara ô tô Lê Hiển tại xóm 12 xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người tử vong, bốn người bị thương, trong đó có ba cháu nhỏ cùng một gia đình.
Nguyên nhân ban đầu là nghi do nạn nhân cưa bom.
Theo thông tin từ người dân, nguyên nhân vụ nổ nghi do chủ gara ô tô được một người hàng xóm.
Nhờ cưa hộ cục sắt nghi là bom và xảy ra vụ nổ.
Vụ nổ đã khiến cho anh Lê Tiến Hiển sinh năm 1985 tử vong tại chỗ.
Còn anh Nguyễn Duy Nhật sinh năm 1993 sau khi được đưa đến bệnh viện cấp cứu cũng đã tử vong.
Chính quyền xã cho biết trong 4 nạn nhân bị thương nặng có 3 trẻ nhỏ đều là anh em trong một gia đình.
Đến sáng nay đang được cấp cứu và đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó, vụ nổ xảy ra vào khoảng hơn 16 h ngày 2 tháng 4 tại gara ô tô Lê Hiển, xóm 12, xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu.
Tại hiện trường vụ nổ, chủ gara ô tô tử vong và 5 người khác bị thương.
Đến hơn 21 h ngày 2 tháng 4, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám nghiệm.
Để điều tra và làm rõ nguyên nhân vụ nổ.